Đã có hơn 150 nhà đầu tư là các doanh nghiệp trong và ngoài nước tham gia hội nghị kêu gọi đầu tư dự án xây dựng một số đoạn tuyến cao tốc Bắc Nam nhánh phía Đông do Bộ Giao thông Vận tải tổ chức vào sáng nay.
Bộ Giao thông Vận tải một lần nữa khẳng định các tiêu chí lựa chọn nhà đầu tư đã được nghiên cứu kỹ lưỡng, tuân thủ đúng theo pháp luật của Việt Nam và phù hợp với thông lệ của quốc tế, bảo đảm công bằng và minh bạch, không phân biệt nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Lâu nay, dư luận vẫn quan tâm nhất đến việc lựa chọn các nhà đầu tư cho cao tốc Bắc Nam, trong đó không ít ý kiến nghi ngại về việc tham gia dự án khi năng lực, kinh nghiệm yếu, nhất là các nhà đầu tư đã từng có những dự án tai tiếng ở Việt Nam.
Phía Bộ Giao thông Vận tải khẳng định sẽ không có chuyện nhà thầu yếu kém tham gia dự án và qua đấu thầu quốc tế, Bộ sẽ không phân biệt nhà đầu tư trong nước hay quốc tế và tất cả đều thực hiện theo đúng luật.
Vấn đề đặt ra ở đây, dư luận quan tâm đấy là chất lượng, đấy là tiến độ.
Tôi nghĩ là như thế. Thì vấn đề đặt ra đối với cơ quan nhà nước có thẩm quyền là chúng ta cần phải đưa ra được một cái bộ hồ sơ thầu cũng như một cái hợp đồng quản lý được chặt chẽ tiến độ, chất lượng để đảm bảo rằng tất cả các nhà đầu tư khi tham gia vào phải cung cấp một cái dịch vụ tốt nhất, tiến độ đảm bảo và chất lượng đảm bảo trong cả vòng đời dự án.
Tại hội nghị, các nhà đầu tư trong nước và quốc tế đều cho rằng dự án cao tốc Bắc Nam với quy mô lớn có sức hấp dẫn họ.
Tuy nhiên, với các tiêu chí đặt ra trong hồ sơ thầu, cần thiết phải làm rõ.
Tính bình đẳng và minh bạch, đặc biệt là cơ chế tài chính và năng lực, kinh nghiệm của nhà đầu tư.
Bởi họ cho rằng có những tiêu chí còn rất khó cho nhà đầu tư muốn tham gia.
Hồ sơ dự sơ tuyển hiện nay đang áp dụng mức lãi suất khoảng 7,76%, trong khi lãi suất thực tế của thị trường đang khoảng từ 11 đến.
Đây là một cái chênh lệch rất lớn mà cái Bộ Giao thông chưa có cái hướng xử lý.
Tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Giao thông Vận tải cũng khẳng định luôn tạo mọi điều kiện.
Để các nhà đầu tư tham gia dự án.
Chúng tôi hy vọng là trong giai đoạn sắp tới sẽ tiếp tục đối thoại, tiếp tục cung cấp thông tin.
Để các nhà đầu tư trong và ngoài nước có thể tham gia đấu thầu với tinh thần là công khai minh bạch, đúng luật pháp quốc tế.
Để chúng ta chọn được những nhà đầu tư uy tín không chỉ về năng lực tài chính.
Mà còn kinh nghiệm để có thể hoàn thành dự án này.
Đúng theo tiến độ, đặc biệt là đảm bảo chất lượng.
Theo Bộ Giao thông Vận tải, đến thời điểm hiện nay, Bộ đã bán ra 80 bộ hồ sơ cho các nhà đầu tư.
Đáng chú ý trong số này có nhiều nhà đầu tư đến từ Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã chuyển 4.118 tỷ đồng kinh phí đền bù giải phóng mặt bằng.
Cho các địa phương thực hiện giải phóng mặt bằng cho cao tốc Bắc Nam.
Trước băn khoăn của các nhà đầu tư về vấn đề chia sẻ rủi ro như bảo lãnh chuyển đổi ngoại tệ.
Bảo lãnh doanh thu.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết đã trình chính phủ nhưng chưa được thông qua.